Tuy nhiên, đến trưa mai khi rãnh mây này bị đẩy sâu xuống nước ta, mưa rào và dông sẽ xuất hiện diện rộng ở Bắc Bộ.
Trong đó khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, vùng đồng bằng và ven biển phía Đông.
Sẽ là những nơi có mưa rào và dông mạnh. Đợt mưa này được dự báo sẽ kéo dài đến khoảng ngày 12 tháng 5.
Mưa xuống sẽ giải nhiệt cho Bắc Bộ, nhưng chính sự tranh chấp của khí lạnh với khối không khí nóng ẩm đang tồn tại ở miền Bắc.
Sẽ tạo ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nên người dân cần hết sức đề phòng.
Sóng lạnh cuối mùa chưa ảnh hưởng đến miền Trung, vì thế miền Trung không nơi nào có mưa.
Ngày mai trời vẫn có nắng sớm, nhưng vùng nắng nóng chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Với mức nhiệt cao từ 35 cho đến 37 độ, các nơi khác nhiệt thấp hơn.
Đến chiều và tối mai, ở khu vực Thanh Hóa và phần phía bắc của tỉnh Nghệ An cũng bắt đầu xuất hiện mưa rông.
Và người dân khu vực này cũng cần lưu ý đến các hiện tượng.
Tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh có thể xuất hiện kèm theo mưa rông.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong đợt nắng nóng dài nhất từ đầu năm tới giờ.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở cả hai khu vực này vẫn duy trì trong khoảng cao, đó là từ 35 cho đến 37 độ.
Trong đó tại An Khê và Ayunpa vẫn là những nơi nắng nóng gay gắt nhất ở Tây Nguyên.
Với mức nhiệt cao từ 39 cho đến 40 độ.
Chiều và tối mai, dọc các huyện vùng núi phía Tây của các tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk.
Và Đắk Nông sẽ xuất hiện trở lại những cơn mưa rông và cũng cần phải lưu ý tới hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có gió yếu, không mưa, sóng thấp và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.